Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới dự hội nghị sơ kết hoạt động thi đua 6 tháng đầu năm 2019 của khối thi đua các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các đơn vị trong khối cần tăng cường chỉ đạo, kiểm tra, thúc đẩy các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động, huy động sức mạnh của đoàn viên, hội viên và toàn dân.
Cùng với chính phủ, chính quyền các cấp thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Chủ động bám sát và tổ chức các hoạt động tiếp xúc, lắng nghe ý kiến nguyện vọng để nắm bắt tình hình các tầng lớp nhân dân.
Kịp thời tập hợp, phản ánh và báo cáo với Đảng và Nhà nước.